Kính chào quý vị khán giả, nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 20 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thông tin mới nhất về phiên xét xử phúc thẩm ông Nguyễn Đức Trung.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và các bị cáo khác trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C xử lý ô nhiễm nước hồ.
Chủ tọa phiên tòa cho biết tại phiên phúc thẩm, phía Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội có ủy quyền cho Sở Xây dựng Hà Nội.
Tuy nhiên, đại diện của Sở Xây dựng có đơn xin xét xử vắng mặt.
Ngoài ra, bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ của bị cáo Nguyễn Đức Trung, là người liên quan được tòa triệu tập.
Nhưng có đơn xin vắng mặt. Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Arctic vắng mặt không rõ lý do.
Cho ý kiến tại phiên tòa, luật sư đề xuất triệu tập ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Triệu tập thêm điều tra viên của vụ án.
Trong phần làm thủ tục phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị triệu tập đại diện Sở Tài chính tp Hà Nội.
Luật sư bào chữa của bị cáo Nguyễn Đức Trung cho biết vụ án này phát sinh từ việc giao dịch với công ty nước ngoài.
Nên luật sư đề nghị triệu tập đại diện của công ty Watchwater, Cộng hòa Liên bang Đức với tư cách nhân chứng.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên tòa cho rằng.
Yêu cầu triệu tập đại diện công ty Watchwater là không cần thiết.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã có lời khai trong quá trình điều tra.
Nên không cần thiết phải triệu tập.
Do đó quyết định tiếp tục xét xử vụ án theo trình tự phúc thẩm.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài trong 3 ngày.
Liên quan đến vụ sản xuất hàng triệu lít xăng dầu giả, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã lấy mẫu đưa đi giám định và làm rõ số lượng xăng đã được các đối tượng tiêu thụ trong thời gian qua.
Và tạm giữ khẩn cấp 9 đối tượng, bao gồm chủ công ty, phụ trách cây xăng, nhân viên và các lái xe bồn.
Trong ngày 19 tháng 6, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục phối hợp cùng Công an thị xã Phú Mỹ khám nghiệm hiện trường.
Xác định chính xác số lượng xăng giả đang chứa tại các bồn khác nhau.
Tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu Gia Khiêm Vũng Tàu, phường Hắc Dịch, thị xã Phú Mỹ.
Do Võ Hoài Phương sinh năm 1984, trú tại tp hcm làm chủ.
Cơ quan điều tra cũng đã lấy mẫu đưa đi giám định, đồng thời làm rõ số lượng xăng.
Đã được các đối tượng tiêu thụ trong thời gian vừa qua.
Trước đó vào lúc 19 h 40 phút ngày 18 tháng 6, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các lực lượng.
Đã bắt quả tang tại cửa hàng bán xăng dầu Gia Khiêm đang có hành vi bơm hóa chất từ trên xe bồn.
biển kiểm soát 50 h 13426 xuống bồn chứa tại cây xăng.
Vào thời điểm này, tại cây xăng nói trên có 8 người là nhân viên là lái xe bồn.
Và cơ quan cảnh sát điều tra đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Võ Hoài Phương, lệnh khám xét khẩn cấp các xe bồn.
Tại hiện trường và khu vực cây xăng này.
Kết quả khám xét khẩn cấp hiện trường và nơi ở của Phương, cơ quan công an đã thu giữ hàng trăm triệu đồng.
Chất bột tạo màu, thiết bị kiểm tra độ ron và nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định Võ Hoài Phương đã cho làm thêm hệ thống bồn chứa xăng.
Gồm bồn để nổi và bồn trôn ngầm dưới đất cùng hệ thống máy bơm công suất lớn để tích trữ, nhập xuất xăng dầu.
Đồng thời Phương chỉ đạo các lái xe của công ty thường xuyên chở xăng, hóa chất được đưa từ nơi khác về.
Đổ vào các bồn được làm thêm, mua chất tạo màu đưa về cây xăng và hướng dẫn nhân viên phương pháp pha trộn xăng.
Hóa chất đưa về được đổ chung vào nhau, thêm bột tạo màu, sau đó cho bơm lên các xe chở đi tiêu thụ.
Qua đấu tranh bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương xác minh làm rõ vai trò.
Trách nhiệm của những người có liên quan, số lượng xăng giả mà các đối tượng đã sản xuất, tiêu thụ trong thời gian vừa qua.
Cùng các đầu mối cơ sở có liên quan để có biện pháp triệt để thu hồi, xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Thưa quý vị, hàng trăm sinh viên được một đối tượng nhờ đứng tên để mua hàng trả góp.
Với thủ tục đơn giản lại được trả tiền công nên nhiều người đã bị mắc lừa và rồi bị mắc nợ.
Câu chuyện tưởng chừng như không mới này lại tiếp tục xuất hiện tại Cần Thơ thời gian gần đây.
Và một lần nữa, cảnh tỉnh chúng ta về một hình thức lừa đảo khiến nhiều người rơi vào tình cảnh tiến thoái lưỡng nan chỉ vì nhẹ dạ cả tin.
Bạn sinh viên này đã viết đơn xin bảo lưu kết quả học tập.
Để đi làm thêm.
Một tháng qua em làm bốc vác ở tiệm gạo với mức lương khoảng 6 triệu đồng một tháng.
Lý do là vì em đang phải trả nợ từ khoản tiền vài chục triệu đồng vì đứng tên mua hộ hàng trả góp trước đó.
Ảnh nói là em chỉ cần ngồi và ký vô cái hồ sơ đó thôi.
Mỗi hồ sơ mà được cửa hàng duyệt thì được 400.000 trên một hồ sơ và mỗi người được làm tối đa 2 hồ sơ.
Thì em thì thấy bạn em làm cũng nhiều.
Nên là em mới đi làm chung.
Cũng với thủ đoạn đó, hàng trăm sinh viên thuộc các trường cao đẳng đại học trên địa bàn Cần Thơ.
Bỗng dưng ôm số nợ lên đến vài chục triệu đồng mỗi người.
Tất cả đều sập bẫy một số đối tượng nhờ đứng tên mua hàng trả góp.
Với chiêu thức mua hàng, hợp đồng ảo, không cần thanh toán.
Mỗi nạn nhân nhận được 400.000 đồng một người một hồ sơ được duyệt.
Từ năm 2020 đến năm 2021.
Riêng đối tượng D đã dụ dỗ hơn.

Hồ sơ vay mua hàng với tổng số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Những tháng sau mà anh Đức nói là anh Đức bị bể nợ.
Là có bên ngân hàng điện đòi.
Xong rồi em không có nghe máy.
Rồi bắt đầu có những tin nhắn từ những cái số lạ nhắn tin đe dọa.
Là đòi gặp em ở đâu chém em ở đó.
Rồi xin mấy ngón tay của em nữa.
Theo các chuyên gia, để cho vay mua hàng trả góp.
Ngân hàng phải xác minh khả năng trả nợ của người vay.
Hồ sơ cũng phải có chữ ký của người vay và tổ chức tín dụng.
Việc đối tượng D dụ dỗ hàng trăm sinh viên.
Vay tiền mua hàng trả góp mà không qua xác minh.
Không có đủ chữ ký của sinh viên.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cụ thể trong trường hợp này là hành vi lừa đảo.
Và chiếm đoạt tài sản theo bộ luật hình sự hiện hành.
D đã có đưa ra các thông tin sai.
Để các bạn tin tưởng và thực hiện theo cái hướng dẫn của D.
Theo đó là D đã chiếm đoạt các cái tài sản, các cái giá trị tài sản này.
Để sử dụng cá nhân.
Với hành vi này thì tùy vào giá trị.
Thì D có thể phải chịu mức án cao nhất.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Là lên đến 20 năm tù hoặc là tù chung thân.
Hiện tại đối tượng D là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Nhưng với các bạn sinh viên này.
Hàng ngày họ vẫn chưa thể trút được gánh nặng trên vai.
Về khoản nợ đã vượt sức thanh toán.
Và trên hết là nỗi lo dang dở con đường học hành.
tiếp theo là đối tượng d
Ngày mai, ngày 21 tháng 6.
Là ngày Bộ Tài chính Công Thương sẽ điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Dự báo giá xăng sẽ tiếp tục lập kỷ lục mới.
Trong kỳ điều hành này.
Nếu không sử dụng quỹ bình ổn giá.
giá xăng có thể tăng tân ứng khoảng ba trăm năm mươi đến bốn trăm năm mươi đồng một lít

Nếu cơ quan quản lý chi quỹ bình ổn.
Giá các mặt hàng này có thể tăng ít hơn.
Hoặc giá có thể đứng yên.
Nếu đúng như dự báo.
Giá các mặt hàng xăng trong nước sẽ có lần tăng thứ bảy liên tiếp.
Và lần tăng thứ 13.
Trong hơn nửa đầu năm.
Đưa giá xăng RON 95 tiến đến mốc.
Đồng một lít. Bộ Giao thông Vận tải.
Vừa yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển.
Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Chỉ đạo nhà cung cấp dịch vụ.
Và các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương triển khai lắp đặt.
Vận hành hệ thống thu phí etc.
Tại các tuyến cao tốc.
Hoàn thành trước ngày 31 tháng 7 năm 2022.
Hiện còn 48 làn etc.
Thuộc các trạm do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Không tính 12 làn.
Thuộc tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Do VEC quản lý.
Và 52 làn etc.
Thuộc các trạm do địa phương quản lý.
Cần phải lắp đặt.
Bộ cũng yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ.
Đẩy mạnh công tác gián thẻ.
Phấn đấu đến tháng 9 đạt.
80 đến 90% số lượng phương tiện.
Trên toàn quốc dán thẻ.
Và sử dụng dịch vụ.
Sau khi Hiệp định Đối tác Toàn diện.
và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
CPTPP có hiệu lực từ năm 2015.
Xuất khẩu tôm Việt sang Canada.
Tiếp tục tăng.
Cụ thể, năm.
Năm 2020, kim ngạch xuất khẩu tôm sang Canada.
Đạt 187 triệu đô la Mỹ.
Tăng 23% so với năm 2019. Năm
so với năm hai nghìn mười chín
cụ thể năm hai nghìn hai mươi
180 triệu đô la Mỹ.
tính tới nửa đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022, xuất khẩu tôm sang thị trường này.
Cũng ghi nhận mức tăng trưởng 87.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Đạt 100 triệu đô la Mỹ.
Canada là thị trường nhập khẩu lớn.
Thứ ba của tôm Việt Nam.
Trong khối CPTPP.
Chiếm 22% tổng xuất khẩu tôm Việt Nam.
Vào khối thị trường này.
Thưa quý vị.
Bắt đầu từ mùa du lịch hè năm nay.
Đến với đảo bé.
Huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Du khách đã có thêm sự lựa chọn mới.
Đó là thưởng ngoạn cảnh đẹp.
Bằng phương tiện xe điện.
Thay vì du lịch bằng xe ôm khá vất vả như trước đây.
Phát triển xe điện ở đảo bé.
Thì không chỉ thân thiện môi trường.
Mà còn tạo ra hình ảnh văn minh.
Trong du lịch của hòn đảo xinh đẹp này.
Dù mới đưa vào hoạt động.
Nhưng xe điện du lịch.
Được đông đảo du khách lựa chọn.
Làm phương tiện cho hành trình khám phá đảo bé.
Vận tốc vừa phải, không có cửa.
Nên xe điện là lựa chọn hợp lý.
Đối với du khách trong việc ngắm cảnh.
Ngắm biển xanh cát trắng.
Đón gió biển lồng lộng trên các tuyến đường.
Xe điện thì mình sẽ di chuyển.
Vừa là mình được trải nghiệm gần gũi với thiên nhiên.
Mà vừa là mình cũng.
Có một cái.
Phương tiện đi lại rất là thuận tiện.
Và bọn em cũng thấy rằng là.
Nếu mà đi du lịch mà được trải nghiệm qua xe điện.
Thì bọn em cũng cảm nhận được tốt hơn và vui hơn.
Du lịch mở cửa trở lại.
Những ngày cao điểm.
Đảo bé đón hàng nghìn lượt khách đến tham quan.
Nhu cầu di chuyển trên đảo rất cao.
Với xu hướng phát triển du lịch xanh.
Thì việc đưa xe điện du lịch ra đảo.
Là hết sức cần thiết.
Đây là giải pháp để giải quyết bài toán giao thông.
Và môi trường của đảo bé.
Cháu bé thì mình đi xe điện.
Mình cảm thấy rất là ok, tại vì nó sẽ.
Thứ nhất là nó không gây tiếng ồn, mình đi.
Mình đi tham quan các cảnh.
Nó sẽ không bị ảnh hưởng đến.
Cái cảm nhận của mình xung quanh cái môi trường.
Thứ hai là.
Tất nhiên thì nó là cái bảo vệ cái môi trường rất là tốt rồi.
Rất là hợp lý.
Xe điện ra đây rất hợp lý.
Trước đây, năm 2019.
Cơ quan chức năng đã chấm dứt hoạt động.
Xe điện chở khách tham quan.
Không đạt yêu cầu kỹ thuật.
Vì vậy, người dân đảo bé đành dùng xe máy di chuyển.
Đưa đón khách tham quan.
Với việc đưa 4 xe điện du lịch.
Từ 10 đến 12 chỗ ngồi.
Đảm bảo an toàn vào vận hành.
Đã giúp nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch tại đây.
Thu hút khách đến với hòn đảo xinh đẹp này.
Để đến đổ bé đây.
Người ta cũng yêu cầu.
Nhu cầu mình phải mua một số xe điện.
Để chở khách.
Đi và đi lại đi tham quan.
Cho nó đầy đủ hơn.
Chứ chỗ xe ôm thì mình thấy cũng.
Rất là phức tạp.
Nếu mà đoàn mà đông thì không thể nào.
Chờ bằng xe ôm nữa.
Xe điện du lịch.
Sẽ tạo hình ảnh đẹp, thân thiện, văn minh.
Đáp ứng nhu cầu tham quan.
Thưởng ngoạn của du khách ở đảo bé.
Nơi được xem là thiên đường giữa biển khơi.

Vị, trong mùa hè này.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt quý vị